Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra xử lý một vụ giết người.
Đối tượng gây ra vụ án mạng là Huỳnh Minh Dương, trú tại thị trấn Ia Ca, huyện Ia Ca, tỉnh Đắk Lắk.
Trong quá trình Dương đến một quán nhậu thuộc tổ dân phố 2B, thị trấn Ia Ca để nhậu cùng bạn.
Dương gặp Huỳnh Văn Tây tại đây.
Nhớ lại mâu thuẫn trước kia nên Dương nảy sinh ý định đánh Tây để trả thù.
Dương rút con dao bấm mang sẵn trong người đến đâm nhiều nhát vào lưng và ngực bụng của Tây.
Sau khi gây án xong thì Dương bỏ trốn, còn Tây được mọi người xung quanh đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Sau đó biết không thể thoát tội nên Dương đã đến công an thị trấn Ia Ca để đầu thú.